Quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của Truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, trong đêm nay gió đông ẩm sẽ còn hoạt động mạnh hơn nữa. Từ Quảng Trị đến Quảng Nam sẽ là vùng chịu ảnh hưởng mạnh nhất từ gió đông. Vì thế ở
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Về nhiệt độ các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, trời vẫn còn rét với mức nhiệt cao nhất ngày mai chỉ từ 21 đến 23 độ.
Trong khi đó thì ở các tỉnh từ Đà Nẵng đến Phú Yên, trong ngày nhiệt độ từ 23 đến 24 độ, trời vẫn còn khá là lạnh.
Tại Bắc Bộ trong đêm và sáng sớm mai, mây sẽ nhiều trở lại.
Mây nhiều sẽ làm giảm sự phát xạ nhiệt của mặt đất.
Vì thế mà nền nhiệt đêm nay ở Bắc Bộ có xu hướng tăng nhẹ, phổ biến vùng đồng bằng là từ 14 đến 16 độ.
Còn ở vùng núi sẽ là từ 11 đến 13 độ.
Sau 8 giờ sáng, nắng sẽ xuất hiện, sương mù tan dần.
Không khí được sửa ấm và nhiệt độ vì thế cũng tăng dần lên.
Mức nhiệt cao nhất ngày mai ở Bắc Bộ sẽ giao động trong khoảng là từ 22 đến 23 độ.
Do không khí lạnh suy yếu nên ở khu vực phía bắc của Biển Đông.
Bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, gió đông bắc giảm dần xuống mức cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Mưa ở diện giải rác nên tầm nhìn xa bị hạn chế.